này chơi chơi thôi nè
Cháu nhắn tin cho cô nhá. Ngay sau khi nhận.

Bạn Đăng Khoa có vẻ khá bình tĩnh và.
Đồng ý đến điểm hẹn.

Hẹn gần cổng trường cậu bạn học. Bác ơi, cho cháu ba trà đá. Cô ngồi đây, cô ngồi đây, cô ngồi đây. Ngay.

Thì cháu cũng đi cùng anh mấy.

Thì cháu cũng không dám dùng nhưng mà cháu.
anh tháo cho em nghe có sao đâu hả
đây là đồ của thằng em này không liên quan gì với bọn em ạ
không em chỉ đi học với em
Lo quá, cháu bảo Khoa bao nhiêu lâu rồi mà.

Thanh niên hư hỏng. Chào anh. Thế tao đón Linh luôn. Em. Vâng. Trường em có ít việc mà em ngồi tí ở trường. Ngồi đây. Nhóm thanh niên bắt đầu mời cậu bạn hút thuốc. Thuốc không? Làm đi không? Cho cháu hai cốc trà ấm thử đi chẳng bạn. Ngồi đây, ở đâu con trai? Chẳng có ít lửa. Cậu bạn dễ dàng đồng ý và nhập hội. Hình như nó ra rồi hay sao? Mạnh dạn lên. Thế cậu ấm. Phụ huynh của Đăng Khoa vẫn
Đang kiên nhẫn theo dõi câu chuyện. Chơi đi, làm hơi nữa. Còn nhóm thanh niên và cậu bạn vẫn đang tiếp.
Tục những câu chuyện về hút thuốc.
Một hành động dụ dỗ khác.

cái gì thế anh ơi

Cô chú của cậu bạn chỉ muốn xác.

cháu thì chơi với anh này

Hiện và có những tra hỏi.
Đâu ạ? Cả ba thằng cùng cùng ngày đúng không? Đúng rồi. Hả? Em, anh ơi, anh tha cho em đi, em có sao đâu ạ? Đây.
cứ gãi ra không phải thì cứ đi lên phường đã
Vẫn im lặng bất chấp sự ồn ào của phía.
Bên này ngay cả khi có sự xuất hiện của lực lượng chức năng.
Hai thanh niên hư hỏng trong nhóm bạn ngay lập.

Gia vào câu chuyện với những.

Ma túy trái phép thì đến kiểm tra.
Trong người ông này là có đây chất ma túy đây thì.
Bây giờ cứ cãi là không phải thì cứ đi lên phường đã, lên phường xác minh xem có đúng.
Không? Bây giờ hai ông.
Này bảo là thằng cu.
Này là mang đồ cho ông này.
Giờ em cứ đưa lên trên kia để xem là như nào. Anh cứ cho hết lên phường giải quyết về đấy không như nào thì anh cứ giải quyết. Vâng. Rồi đấy, Em gọi trên phường xuống rồi. Anh gọi anh em chưa lên xuống chưa? Rồi. Chờ một tí.
Người nhà bố mẹ thì không? Bố mẹ với cả là người nhà đâu? Đây đây cô chú em đây. À, anh chị là người nhà của cháu luôn ạ?
Bình tĩnh, không hề đôi co, không gắt gỏng.
Tin tưởng để lực lượng chức năng giải quyết.
Chính là cách ứng xử của phụ huynh Đăng Khoa.
Thật đáng khen cho những ứng xử bình tĩnh và đầy bản lĩnh của cô chú cậu bạn.
Trong lòng mình cũng đang rất là sốt ruột.
Nhưng mà vẫn phải cố gắng làm sao kiềm chế để tất cả cũng nhờ công an đến can thiệp.
Để xem là nếu mà đúng người nhà mình mà.
Như thế thì mình sẽ có cái biện pháp.
Chứ mình cũng chẳng muốn làm gì ở đây cả.
Lúc này cũng sốt ruột cũng chẳng làm gì được.
Cũng hơi.
tình huống này quá bất ngờ đến ngày hôm nay
Khi mà nghe cái việc bạn này đang bị dụ dỗ như thế.
Thì lúc đấy các anh chị cảm thấy như thế nào ạ?
Trong lúc đấy là.
Thật sự là trong.
Rất là lo lắng.
Không biết là cháu mình đã vấp vào cái tệ nạn này lâu chưa.
mình đang rất là sốt ruột
Cũng chỉ làm sao đi đến nơi thật nhanh để xem cháu mình đang sử dụng cái gì.
Và lúc ngồi kia cũng chỉ mong nhảy sang đây để tìm hiểu luôn.
Để muốn về nhà để tự giải quyết ở nhà.
Qua mà có dính vào thật ấy.
Thì mình sẽ.
Một là sẽ có.
Khả năng còn cho nghỉ học luôn.
Thực sự là mình rất run đến giờ.
Phút này mình vẫn đang là run.
Mình cũng muốn đứng lên để xem.
Nhưng mà thực ra là.
Rất là lo sợ.
Khi biết đấy là đúng là sự thật đấy.
Bố mẹ có khi bố mẹ nói con cũng không nghe.
Mình chỉ biết là quan sát từ xa.
Để từ từ khuyên bảo thôi.
Cũng chả biết là.
Đối với xã hội bây giờ thì rất là phổ biến mấy cái vấn đề như thế.
Tại vì là.
Cái cuộc vui thì thường thường là rất dễ để dụ dỗ.
Tuổi teen bây giờ.
Để sa ngã vào.
Sau tình huống ngày hôm nay em thấy.
Rất là quan tâm mình.
Không phải là cô chú xe L đi và.
Không bỏ mặc gì cả.
Và đến để giải quyết lôi mình ra khỏi những cái.
Có con trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Chắc hẳn việc con trẻ bị bạn bè xấu lôi kéo là nỗi lo lớn nhất của các bậc làm cha mẹ.
Ở độ tuổi trẻ còn hạn chế về nhận thức.
Nên đôi khi trẻ không thể làm chủ được bản thân.
Nếu trẻ vô tình bị dụ dỗ.
Mắc vào những tệ nạn sử dụng chất kích thích, phụ huynh hãy.
Đối diện với sự thật để bình tĩnh xử lý.
Đừng vội trừng phạt trẻ khi phát hiện sự việc.
Nói chuyện với con khi bình tĩnh và tỉnh táo.
Giám sát, theo dõi các hoạt động của con.
Đưa con trẻ đến bác sĩ hoặc trung tâm trị liệu để có hướng giải quyết kịp thời.
Khuyến khích trẻ tham gia các hoạt động xã hội và thể thao.
Hy vọng rằng những kỹ năng trên sẽ giúp phụ huynh bình tĩnh giải quyết sự việc.
Và đưa trẻ quay lại với môi trường lành mạnh.